Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Bộ Quốc phòng, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình, khu vực cách ly tại trường quân sự tỉnh Hòa Bình.
Luôn bảo đảm phương án chuẩn bị kỹ càng, chú đáo, chăm sóc những người trở về từ vùng dịch.
Diễn ra khẩn trương, khoa học và đúng quy trình.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ chống dịch như chống giặc.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình xác định các khu cách ly tập trung tổ chức các lực lượng.
Tổ đội từ phục vụ bảo vệ, bộ phận quân y phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế.
Tổ chức tập huấn cho các thành viên sẵn sàng phòng dịch. Trong các cái đối tượng ở đây thì nó có cả các cháu bé với sơ sinh không có mẹ đi theo.
Nhưng mà anh em vẫn phục vụ được từ cháo rồi sữa rồi kiểm tra sức khỏe thân nhiệt. Đến thời điểm này thì 106 người được cách ly trong khu vực là có sức khỏe đảm bảo an toàn, là chưa có người nào có dấu hiệu dương tính cả. Ghi nhận tại điểm cách ly, việc sinh hoạt cá nhân của những người được cách ly giống như cán bộ chiến sĩ lực lượng thường trực của quân đội.
Những người cách ly được ăn uống đầy đủ điều độ, đồ ăn chia theo suất.
Được cán bộ chiến sĩ trường quân sự tỉnh mang đến từng phòng để tránh tập trung đông người.
Chúng tôi đã tiến hành làm tốt công tác chuẩn bị, ví dụ như là giường, chiếu, chăn, màn.
Rồi các đồ dùng cho cá nhân để tổ chức sinh hoạt, bảo đảm đầy đủ trang thiết bị theo yêu cầu.
Khi mà chúng tôi về đây thì đã được các chiến sĩ bộ đội ở đây rất là quan tâm chăm sóc chu đáo.
Từng bữa cơm, từng giấc ngủ, cuộc sống rất là tốt và rất là hài lòng với cái sự chăm sóc của các anh ở đây ạ.
Với tinh thần khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Cấp ủy chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh Hòa Bình bày tỏ tin tưởng cán bộ chiến sĩ.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh sẽ tiếp tục tích cực tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Góp phần tỏa sáng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Mang lại lòng tin cho nhân dân để cùng nhau chiến thắng dịch bệnh.